Thưa quý vị khán giả, chức năng chính của tuyến giáp là sản xuất hormone có tác dụng tăng tốc độ trao đổi chất của cơ thể.
Ung thư tuyến giáp gặp ở cả nam và nữ giới, nữ gặp nhiều hơn nam.
Bệnh thường không có dấu hiệu rõ ràng nên âm thầm di căn đến nhiều bộ phận khác.
Khi phát hiện thì bệnh đã ở giai đoạn muộn.
Trong đó, chọc hút tế bào kim nhỏ là phương pháp chẩn đoán ung thư biểu mô tuyến giáp hiệu quả.
Vậy phương pháp này mang lại hiệu quả điều trị như thế nào?
Xin mời quý vị theo dõi nội dung tư vấn của chuyên gia y tế đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội.
Thưa bác sĩ thì ung thư tuyến giáp có thể phát hiện sớm nhờ những phương pháp điều trị nào ạ?
Với những bệnh nhân được khám siêu âm một cách kỹ càng, gặp những bác sĩ có chất lượng chuyên môn tốt kết hợp với cả những cái máy siêu âm tốt.
Thì sẽ được tìm ra những cái nhân ở giai đoạn cực kỳ nhỏ và từ đấy thì có thể là giúp phát hiện những cái nhân đấy.
Để đưa ra các cái chỉ định để có thể phát hiện, xác định luôn bệnh nhân này có ung thư hay không ở giai đoạn rất sớm.
Bởi vì như ta biết là chọc hút kim nhỏ thì sẽ cho cái chất lượng chẩn đoán, tức là chẩn đoán độ nhạy và đặc hiệu trên 90%, cực kỳ cao.
Mà so với các chọc hút ở vùng khác không có được.
Do vậy thì chọc hút kim nhỏ dường như là một phương tiêu chuẩn vàng để chẩn đoán xác định cái ung thư giáp.
Trong trường hợp nào thì người bệnh sẽ được chỉ định sử dụng phương pháp chọc hút tế bào kim nhỏ, thưa bác sĩ?
Trước đây thì việc chọc hút kim nhỏ sẽ được đặt ra cho những trường hợp mà sờ thấy khối vùng cổ trước khi có siêu âm.
Ngày xưa đấy. Còn ngày nay thì hiện tại cái chỉ định chọc hút kim nhỏ chủ yếu là dựa vào siêu âm.
Tức là bạn sẽ được khám, đi khám sẽ được siêu âm và trên hình ảnh siêu âm thì bác sĩ sẽ được cái nhân sẽ được phân độ theo cái bảng phân độ của TIRADS.
TIRADS của có thể bảng phân độ của phân độ ACR 2017.
Thì dựa vào hình ảnh siêu âm và bảng phân độ đấy, từ phân độ từ TIRADS 1 đến TIRADS.
5, những cái nhân có nguy cơ cao từ 4 đến 5 thì có thể nằm trong nhóm chỉ định để chọc hút kim nhỏ.
Do vậy thì những bệnh nhân nghi ngờ mình bị nhân giáp hoặc trong gia đình có tiền sử bị ung thư hoặc là tiền sử.
Bị một cái bệnh lý đặc biệt mà muốn kiểm tra để có biết là bị chọc hút hay không.
Thì phải đến khám, được bác sĩ lâm sàng khám và được bác sĩ siêu âm một cách cẩn thận.
Từ đấy thì mới đưa ra được cái chỉ định chọc hút.
Một số người thì lo ngại rằng chọc hút tế bào kim nhỏ thì có thể làm lây lan khối u hoặc là gây nhiễm trùng.
Vậy thì bác sĩ có thể lý giải như thế nào về ý kiến này?
Băn khoăn của bệnh nhân thì đúng nhưng mà nó là sai so với chuyên môn.
Cái đầu tiên là cái việc chọc hút kim nhỏ thì mình sử dụng một cái kim khá bé, giống như kim tiêm rất là nhỏ.
Khoảng từ 23 đến 25 gauge, tức là cái đốc kim của kim 5 hoặc kim 10 đấy.
Do vậy thì khi mình chọc vào vùng cổ thì dường như là sau khi chọc xong bệnh nhân sẽ không nhìn được cái tổn thương này đâu cả, rất bé.
Nên là không có tổn thương nào vùng cổ mà để bệnh nhân khiển bệnh nhân phải lo ngại.
Trong cái vấn đề về quan ngại đấy là chuyện di căn hay là lây lan khối u.
Đây là một vấn đề mà cũng cũng gọi là khá lo lắng cho bệnh nhân.
Bởi vì khi mình chọc hút kim nhỏ ấy.
Thì mình sẽ đi trực tiếp vào đúng nguyên nhân đấy và sử dụng kỹ thuật mao dẫn.
Tức là cái kim chỉ nằm ở trong u thôi.
Và mình sẽ vê kim vê đi vê lại ở trong cái vùng nhân đấy.
Và cái đốc kim nó sẽ không ra khỏi cái vị trí nhân.
Do vậy thì tế bào u nó sẽ theo đường mao dẫn để đi ra ngoài.
Chứ không lây lan dọc theo đường đi của cái kim.
Do vậy thì việc lây lan u là dường như là không có ở trên cái chọc hút kim nhỏ.
Do vậy nên là các bạn mà nằm trong cái nhóm chỉ định được chọc hút kim nhỏ.
Không phải băn khoăn về vấn đề về có gây tổn thương lớn hay không.
Hay là có bị nhiễm trùng hay không.
Hay là đặc biệt là không có sự lây lan của tế bào u.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ đã tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Trung tâm chẩn đoán hình ảnh Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Cung cấp đa dạng dịch vụ chẩn đoán hình ảnh cao cấp chuyên sâu.
Hỗ trợ các chuyên khoa chẩn đoán chính xác toàn diện, phát hiện sớm và điều trị hiệu quả.
Quy trình dịch vụ được thiết kế hợp lý và chuyên nghiệp.
Cho phép bệnh nhân thực hiện được nhiều kỹ thuật trong thời gian ngắn.
Đồng thời nhận được kết quả nhanh chóng, giảm bớt sự lo âu và gánh nặng tâm lý do chờ đợi. Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.